Với chủ đề thay đổi để thích ứng, Hội nghị Bất động sản Việt Nam 2020 đã mang đến những phân tích.
Về sự thay đổi, về sự quan tâm của người mua, tìm kiếm bất động sản.
Và trong xu hướng đó thì các chủ đầu tư doanh nghiệp cũng phải nhanh chóng thay đổi để thích ứng.
Dữ liệu của bất động sản.com.vn cho thấy dưới tác động của dịch COVID-19.
Hành vi tiêu dùng, thị hiếu của người mua nhà có những thay đổi lớn.
Riêng trong quý 2, nhu cầu tìm kiếm trung cư mini tăng 220% so với quý 1.
Người được hỏi cho biết sẽ chọn căn chung cư thay vì chọn nhà hẻm nhỏ từ 1 đến 2 mét.
Phương thức kinh doanh, tiếp cận khách hàng của các doanh nghiệp chủ đầu tư cũng thay đổi mạnh mẽ.
Để phù hợp với tình trạng giãn cách xã hội do dịch bệnh.
Thay vì các phương thức kinh doanh truyền thống, các công ty dần làm quen với việc ứng dụng công nghệ.
Trong giao dịch, làm việc, đào tạo và liên hệ với khách hàng.
Công nghệ bất động sản trở thành cứu cánh cho các doanh nghiệp khi cung cấp các nền tảng bán hàng trực tuyến.
Giúp kết nối người mua và người bán mà không cần gặp mặt trực tiếp.
Thay đổi để thích ứng là điều sống còn của các doanh nghiệp trong thời kỳ bình thường mới.